các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Như tin đã đưa, vào tối ngày 23 tháng 5 tại cửa hàng quần áo trên phố Hàng Bông.
Đã xảy ra một vụ truy sát kinh hoàng.
Vào thời điểm trên, một nam thanh niên cầm dao chạy thẳng từ ngoài đường vào trong cửa hàng.
Chém tới tấp những người có mặt tại đây khiến ba người bị thương nặng.
Những người chứng kiến vụ việc đã nhanh chóng báo cho cơ quan công an.
Ngay sau đó, công an quận Hoàn Kiếm đã khẩn trương có mặt cùng với người dân.
Khống chế bắt giữ đối tượng gây án.
Theo điều tra ban đầu, nguyên nhân vụ án không phải do đối tượng ngáo đá như người dân lầm tưởng.
Mà xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm giữa hai vợ chồng Nam.
Hiện hai nạn nhân còn lại vẫn đang được điều trị tại bệnh viện.